Trong những năm qua, không chỉ làm tốt nhiệm vụ trên tuyến biên giới đất liền.
Đội ngũ cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà đóng tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Còn quan tâm đến công tác hỗ trợ ngư dân.
Điều này không chỉ giúp các ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Mà còn tạo nên một thế trận lòng dân vững chắc, an toàn.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Đồn biên phòng cửa khẩu cảng Kỳ Hà được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Giao nhiệm vụ chính trị trọng tâm là thực hiện quản lý, bảo vệ chủ quyền biên giới vùng biển.
Dài hơn 25 km từ Cửa Lở, huyện Núi Thành, Quảng Nam đến Khe Cả, Quảng Ngãi.
Hiện trạm kiểm soát biên phòng An Hòa thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà.
Đang quản lý và giám sát chặt chẽ hàng trăm phương tiện tàu thuyền lớn nhỏ ra vào cảng cá An Hòa.
bảo đảm an toàn cho ngư dân trong mỗi chuyến vươn khơi bám biển. Các chiến sĩ biên phòng đã tạo điều kiện và lùng giấy tờ cho chúng tôi vươn khơi để bám biển. Nếu có sự cố thì các anh biên phòng có mặt ngay kịp thời để cứu hộ hoặc phụ giúp cho chúng tôi được bình an. Và tôi rất cảm ơn các chiến sĩ bộ đội biên phòng ở.
Không chỉ tuyên truyền kịp thời các chủ trương của Đảng.
chính sách pháp luật của nhà nước.
hay các quy định khi hành nghề trên biển.
Các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà còn hướng dẫn cho ngư dân.
Cách kết nối thông tin liên lạc, cách xử lý tình huống khi gặp nguy hiểm.
Chính điều ấy đã tiếp thêm sức mạnh, niềm tin cho những ngư dân trước mỗi chuyến ra khơi.
Hiện nay là đồn biên phòng cửa cảng Kỳ Hà cũng đã phối hợp tốt với các ban ngành.
Hướng dẫn cho bà con là làm cái thủ tục.
Xác định cái ngư trường và xác nhận cái loại chủng loại cá cũng như ngư trường khai thác.
Hợp pháp của bà con ngư dân để là một là chúng ta có cái nguồn gốc rõ ràng.
Trong việc sau này liên quan đến xuất nhập khẩu.
Thứ hai là hỗ trợ cho ngư dân trong bám biển dài ngày trên biển.
Đặc biệt là trong công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Thì đây là một trong những cái công tác mà tạo cho bà con cái niềm tin và cái điểm tựa trên biển.
Hành động thiết thực, sát với thực tế, gần gũi với đời sống bà con nhân dân.
Đó là phương châm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Ở đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà khi thực hiện nhiệm vụ.
Đó cũng là sợi dây vô hình gắn kết tình cảm quân dân nơi đây trở thành một khối thống nhất.
Chung sức chung lòng bảo vệ chủ quyền biển đảo.